Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Trường, sinh năm 1999, trú tại xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu.
Đối tượng khai từ tháng 9 đến nay đã gây ra 7 vụ trộm, trong đó có 5 vụ phá kết và 2 vụ trộm cắp tài sản.
Xảy ra tại địa bàn xã Diễn Yên và một số xã lân cận, số tiền chiếm đoạt được gần 50 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.